Tại Hà Nội, Trường Sĩ quan Chính trị phối hợp với Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội đã tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Phấn đấu xứng danh bộ đội Cụ Hồ thời kỳ mới.
Trải qua 76 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Quân đội nhân dân Việt Nam đã cùng với toàn dân làm nên những chiến thắng vẻ vang, giành độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Đưa cả nước tiến lên chủ nghĩa xã hội, thực sự xứng đáng với tên gọi Bộ đội Cụ Hồ do nhân dân trao tặng.
Tham luận được lựa chọn, tập trung thảo luận làm rõ những vấn đề liên quan đến danh hiệu Bộ đội Cụ Hồ.
Và phát huy phẩm chất bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới, gắn với chức năng nhiệm vụ của các cơ quan đơn vị trong toàn quân.